Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 25 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, sáng nay trong phiên thảo luận tại tổ tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Xung quanh các báo cáo về kinh tế xã hội của chính phủ năm 2022 và những tháng đầu năm 2023.
Nhiều đại biểu đề nghị cần bổ sung các đánh giá về tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Đồng tình với báo cáo của chính phủ về một số kết quả, tuy nhiên một số ý kiến cho rằng trong.
Năm 2022 và những tháng đầu năm 2023, giải ngân vốn đầu tư công vẫn còn chưa đạt tiến độ và còn thấp.
Phấn đấu đạt trên 95%, nếu chúng ta tiến độ như thế này thì sẽ rất khó khăn. Nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh việc chậm giải ngân vốn đầu tư công trong các dự án hoặc các chương trình mục tiêu quốc gia là sự lãng phí nguồn lực, khiến các chính sách không đạt được hiệu quả.
Đây là một cái vấn đề rất là nhức nhối, một cái quốc gia đang còn rất là khó khăn, luôn thiếu vốn cho đầu tư phát triển nhưng lại phải đối mặt với một cái nghịch lý là tiền có sẵn trong túi mà lại không tiêu được.
Đây cũng chính là cái cục máu đông.
Gây tắc nghẽn.
Cái dòng tiền trong cái nền kinh tế khi mà tiền thuế, tiền phí của doanh nghiệp và người dân nộp về kho bạc nhà nước thì lại nằm đắp chiếu.
Chủ yếu ở cái ngân hàng nhà nước đã không quay trở lại được cái nền kinh tế do cái tắc nghẽn có cái phần của cái giải ngân vốn đầu tư công.
Tôi đề nghị là chính phủ xác định rõ nguyên nhân, trách nhiệm dẫn đến cái tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công.
Đồng thời có những cái giải pháp quyết liệt để đẩy mạnh cái tiến độ giải ngân vốn đầu tư công như hiện nay trong thời gian tới.
Để hỗ trợ tích cực cho tăng trưởng.
Cần phải có giải pháp quyết liệt để đẩy mạnh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Có những giải pháp để tháo gỡ những khó khăn, điểm nghẽn để đẩy nhanh vốn đầu tư công.
Nâng cao trách nhiệm của người đứng đầu trong việc quyết định chủ trương đầu tư, giải ngân vốn đầu tư công.
Cần siết chặt kỷ luật kỷ cương trong đầu tư giải ngân.
Chủ động rà soát để điều chuyển vốn theo thẩm quyền.
Giữa các dự án chậm giải ngân sang các dự án có khả năng giải ngân tốt hơn.
Về vấn đề này, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh.
Chính phủ cần bổ sung vào báo cáo về một số vướng mắc trong việc tiếp cận nguồn vốn của người dân, doanh nghiệp.
Từ đó tháo gỡ để phát huy hiệu quả nguồn lực này.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị về một số nhiệm vụ giải pháp nâng cao hiệu quả đầu tư nước ngoài trong giai đoạn mới.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành khẩn trương rà soát, sửa đổi, bổ sung và hoàn thiện các quy định của pháp luật chuyên ngành.
Theo hướng đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, xác định rõ trách nhiệm giữa chính phủ với các bộ ngành và với chính quyền địa phương.
Kịp thời tháo gỡ các vướng mắc về thủ tục hành chính trong hoạt động đầu tư kinh doanh, kiên quyết cắt bỏ thủ tục hành chính không cần thiết, làm tăng chi phí tuân thủ.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư báo cáo khả năng xây dựng luật đầu tư mạo hiểm, chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và các bộ ngành liên quan.
Xây dựng các giải pháp thu hút đầu tư, hỗ trợ khác ngoài thuế, không trái với quy định và cam kết quốc tế trên tinh thần hài hòa lợi ích các bên.
Khuyến khích các nhà đầu tư hiện hữu cũng như các nhà đầu tư mới, bảo đảm ứng xử bình đẳng giữa các doanh nghiệp.
Thưa quý vị, Ngân hàng Nhà nước vừa thông báo về quyết định điều hành lãi suất có hiệu lực từ ngày hôm nay, tức là ngày 25 tháng 5.
Theo các chuyên gia thì biện pháp là hạ lãi suất điều hành lần này nhằm mục đích để.
Các ngân hàng giảm lãi suất huy động, từ đó tạo điều kiện hạ lãi suất cho vay, hỗ trợ nền kinh tế, thúc đẩy nhanh tăng trưởng.
Bắt đầu từ hôm nay, các mức lãi suất điều hành sẽ tiếp tục được giảm thêm lần nữa.
Đợt này, Ngân hàng Nhà nước quyết định giảm 4 loại lãi suất.
Lãi suất tái cấp vốn từ mức 5,5% một năm giảm xuống 5% một năm.
Lãi suất cho vay qua đêm giảm 0,5% một năm xuống 5,5% một năm.
Trần lãi suất huy động cũng tiếp tục giảm.
Các khoản tiền gửi có kỳ hạn từ 1 tháng đến dưới 6 tháng giảm từ mức 5,5% một năm xuống 5% một năm.
Lãi suất tiền gửi cũng giảm 0,5% một năm.
Đón nhận thông tin về việc giảm lãi suất lần này.
Chị Huyền cũng như nhiều doanh nghiệp khác cảm thấy phần nào vơi bớt khó khăn.
Tôi nghĩ nó không nhiều nhưng nó là một động thái để động viên và.
Nó cũng là một trong những cái biện pháp tích cực của nhà nước để cho các cái doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Hiện nay mà đang nằm.
Cái giảm lãi suất cho các doanh nghiệp sản xuất thì tôi rất là phấn khởi.
Cái này là để tạo điều kiện cho những người sản xuất và những người mà kinh doanh các mặt hàng nông nghiệp.
Đấy là người ta có điều kiện để phát triển rộng rãi các cái hàng hóa.
Và từ cái giảm lãi suất đấy thì họ sẽ có.
thì đến tay người dân
thì đến tay người dân
Thì đến tay người tiêu dùng như thế thì là cũng thuận lợi cho mọi người.
Đấy cũng là một phần mà để đẩy các cái khách hàng mà người ta đến gần hơn và tiếp cận nhiều.
Để người ta mua được nhiều sản phẩm hơn.
Việc tiếp tục điều chỉnh giảm các mức lãi suất điều hành được xem là giải pháp linh hoạt.
Phù hợp với điều kiện thị trường trong giai đoạn hiện nay.
Để thực hiện mục tiêu phục hồi tăng trưởng kinh tế.
Qua đó tiếp tục định hướng giảm mặt bằng lãi suất cho vay của thị trường.
Động thái này.
Nó rất là kịp thời và quyết liệt.
Cũng thể hiện cái sự nỗ lực của ngân hàng nhà nước và hệ thống ngân hàng thương mại.
Trong bối cảnh ở Việt Nam chúng ta là ngân hàng nhà nước phải thực hiện đa mục tiêu.
Tức là vừa ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Lại vừa phải hỗ trợ thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Thông thường ta nên.
Nhớ rằng là một khi chúng ta giảm lãi suất thì nó sẽ tạo áp lực lạm phát.
Thế thì bây giờ làm thế nào lại làm được cả hai?
Là vừa hỗ trợ tăng trưởng lại vừa kiểm soát được lạm phát.
Ổn định kinh tế vĩ mô.
Thì với cái động thái này, tôi cho rằng là cái thời điểm nó phù hợp.
Có thể nói, bên cạnh việc giảm lãi suất.
Vẫn còn có thêm các giải pháp đồng bộ khác.
Để cùng góp phần tháo gỡ khó khăn cho người dân, doanh nghiệp.
Và giúp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh kinh tế.
Kết thúc phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa án nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt bị cáo Phạm Tấn Ngoạn.
Nguyên giám đốc Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp hướng nghiệp tỉnh Phú Yên 2 năm tù.
Cùng tội danh này, bị cáo Phạm Thị Mỹ Hòa.
Nguyên phụ trách kế toán bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù.
Từ năm 2019 đến năm 2020.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Ngoạn đã thông đồng với Hòa lập ký.
Và hợp thức chứng từ thanh toán cho giáo viên thỉnh giảng, giáo viên cơ hữu.
Và sửa chữa xe ô tô không đúng quy định, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 892 triệu đồng.
Do các bị cáo thành khẩn khai báo, khắc phục toàn bộ tài sản thiệt hại.
Nên đã được tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt và tuyên phạt cả hai đều được hưởng án treo.
Công an quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang tạm giữ ba đối tượng có liên quan.
Trong vụ vận chuyển trái phép 8.400 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Rạng sáng ngày 22 tháng 5, lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông.
Và các đơn vị nghiệp vụ có liên quan thuộc công an quận Bình Thủy tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 65A 34288 do Nguyễn Văn Vẹn sinh năm.
1990, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang điều khiển.
Phát hiện trong xe có chứa hơn 8.400 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại cơ quan công an.
Thì Vẹn đã khai nhận được Trần Văn Dầu, trú tại thành phố Cần Thơ.
Giao xe ô tô và thuê với giá là 700.000 đồng để đến tỉnh Long An nhận số thuốc lá nói trên.
Rồi đem về giao cho Lương Siêu Thành, chú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để tiêu thụ.
Hiện công an quận Bình Thủy đang tạm giữ ba đối tượng trên.
Cùng tăng vật là gồm 8.400 bao thuốc lá điếu nhập lậu và một xe ô tô.
Thưa quý vị.
Sang trọng, hiện đại, tiện nghi, cuộc sống mơ ước là những mỹ từ mà phần lớn các chủ đầu tư dự án tự nhận khi quảng cáo các dự án chung cư.
Nhưng khi nhận nhà thì khách hàng lại ngỡ ngàng vì thực tế là không như quảng cáo.
Vậy nên người dân cần hết sức cảnh giác với những lời mời mua nhà một cách mập mờ để tránh rủi ro khi đi vào ở thực tế.
Trung tâm thương mại 5 tầng bị bịt kín, một phần trong đó được thay thế bằng các văn phòng cho thuê.
Theo quảng cáo, tòa nhà sẽ có Sky Bar.
Phục vụ nhu cầu thư giãn, sinh hoạt, giải trí của những chủ nhân trong tòa nhà.
Nhưng thực tế lại không có.
Ngay cả cầu thang cuốn, nơi trung tâm thương mại phục vụ nhu cầu đi lại của khách hàng.
Cũng được chủ đầu tư cố tình bịt kín, đổ bê tông để gia tăng diện tích mặt sàn thương mại.
Nhằm cho thuê, bất chấp các văn bản yêu cầu dừng thi công của Ubnd các cấp.
Đó là những gì đang diễn ra tại trung cư Ecolike Capital số 58 Tố Hữu.
Nơi trước đó được chủ đầu tư giao bán với nhiều hứa hẹn đáng sống.
Hiện nay thì các tiện ích của chung cư tòa nhà ở đây đã giảm đi đáng kể.
Và gần như không còn tiện ích gì nhiều.
Các hoạt động như là gym hay là bể bơi thì mới chỉ được lại thôi.
Còn gym thì đã, spa thì đã hoàn toàn không còn nữa.
Các tiện ích xung quanh tòa nhà thì cư dân không còn thấy.
Các văn phòng, các cửa hàng tiện ích thì cũng không còn nhiều nữa rồi.
Chẳng còn một cái ích nào nữa cả.
Trước đây chúng tôi mua nhà thì chủ đầu tư cũng có những cái hứa hẹn và quảng cáo.
Là các cái tiện ích rất là phong phú.
Nhưng mà cái đó thì chỉ có mang tính chất là quảng cáo.
Chứ không có cái giấy tờ văn bản để ghi lại.
Đấy, nên chính vì vậy mà trong thời gian vừa rồi.
Thì chủ đầu tư có tháo dỡ cái thang cuốn, chưa đưa được ra các cái bước thi công.
Và xin được giấy phép xây dựng.
Đây là những hình ảnh khi chủ đầu tư giao bán nhà tại Ecolike Capital 58 Tố Hữu.
Trung tâm thương mại, bể bơi, khu tập gym, spa, bệnh viện, sân chơi trẻ em.
Khu vực sân vườn cảnh quan.
Tất cả những gì quảng cáo khi bán hàng.
Đều khác hoàn toàn với những gì đang có ở thực tế.
Và đây là lời giải thích của đơn vị quản lý.
Cả mấy cái tầng đấy là cái diện tích của trung tâm thương mại của tôi hết.
Cái đấy là trong quá trình đầu tư.
Thì chúng tôi cũng có những cái giai đoạn cần phải đề xuất.
Để nó phù hợp với cái tình hình kinh doanh.
Hiện nay thì cái tình hình kinh doanh nó không phù hợp.
Thì chúng tôi cũng sẽ điều chỉnh lại.
Theo Hiệp hội Bất động sản Việt Nam.
Thời gian qua, nhiều chủ đầu tư đã bị người dân tố.
Bán sản phẩm nhà trung cư không đúng như quảng cáo, cam kết.
Nguyên do vì vẫn còn lỗ hổng trong quản lý.
Khiến việc giao bán trung cư khác thực tế.
Vẫn còn xảy ra và khó giải quyết khi xảy ra tranh chấp sau này.
Hiện tại chúng ta chưa có những quy định là phân cấp.
Là chung cư cao cấp, chung cư bình dân.
Và chúng ta mới có quy định về nhà xã hội và chung cư thương mại thôi.
Chính vì vậy cho nên trong quá trình triển.
Khai dự án trong quá trình mở bán.
Thì nhiều chủ đầu tư họ đưa ra những lời quảng cáo.
Là chung cư cao cấp là đầy đủ tiện ích dịch vụ.
Nhưng đơn cử một số dự án chúng tôi quan sát được.
Mà cái dự án tôi đang có mặt ngày hôm nay là.
Chung cư Ecolike Capital 58 Tố Hữu.
Thì những dịch vụ không còn.
Để bảo vệ quyền lợi cho khách hàng.
Hiện chúng ta đang có luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Có quy định nghiêm cấm tổ chức cá nhân.
Kinh doanh hàng hóa dịch vụ.
lợi cho khách hàng
Dối hoặc gây nhầm lẫn cho người tiêu dùng.
Thông qua hoạt động quảng cáo.
Tôi khuyến cáo rằng là khi mà chúng ta đi mua.
Thì chúng ta nên tìm hiểu rất kỹ về cái dự án.
Và đặc biệt là khi mà chúng ta đã quyết định mua rồi.
Thì chúng ta quan tâm đến những cái điều khoản trong hợp đồng.
Người dân phải tự xem cái vi phạm của chủ đầu tư với mình.
Và có nhiều biện pháp.
Ví dụ như là có thể là kiến nghị.

Hoặc là một cái cuối cùng là chúng ta có thể khởi kiện ra tòa.
Các chuyên gia cũng cho rằng khách hàng trước khi mua.
Cần tìm hiểu về lịch sử giao dịch của chủ đầu tư.
Đồng thời đọc kỹ hợp đồng và phụ lục hợp đồng.
Khi giao dịch mua nhà trung cư.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Và các ban ngành có chức năng cũng cần sớm vào cuộc.
Chấn chỉnh lại công tác quản lý việc quảng cáo nhà trung cư.
Để bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố.

Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngày 24 tháng 5, Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn cho biết, Cục đã nhận được văn bản thông báo.
Của Tổng cục Hải quan Trung Quốc GACC về kết quả xét duyệt hồ sơ.
Khắc phục của các mã số vùng trồng, cơ sở sầu riêng không đạt.
Trong lần kiểm tra trực tuyến tháng 1 năm 2024.
Theo đó, Việt Nam đã có thêm 47 trên 51 vùng trồng và 18 cơ sở đóng gói.
Đạt yêu cầu và được GACC cấp mã số xuất khẩu vào Trung Quốc.
Ngoài ra, 4 hồ sơ vùng trồng chưa đạt yêu cầu là do chưa có đầy đủ thông tin.
Hình ảnh không rõ nét nên phía GACC không đánh giá được sự cải thiện, cải tiến.
Như vậy, đến nay Việt Nam đã có 293.

Đã được phía Trung Quốc cấp mã số xuất khẩu sang thị trường này.
Từ năm 2019 tới nay, sầu riêng quả tươi của Việt Nam đã xuất khẩu đi 22 nước trên thế giới.
Khối lượng xuất khẩu hàng năm khoảng 10.000 đến 15.000 tấn.
Năm 2022 là năm đầu tiên mở cửa thị trường Trung Quốc.
Lượng sầu riêng tươi xuất khẩu sang thị trường đạt trên 46.000 tấn.
Chiếm 78% tổng lượng xuất khẩu sầu riêng của Việt Nam.
Trong 5 tháng đầu năm 2023, khối lượng sầu riêng quả tươi xuất khẩu đạt trên 65.000 tấn.
Tăng 41% so với cả năm 2022.
Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu sầu riêng lớn nhất của Việt Nam.
Tỷ lệ xuất khẩu sầu riêng quả tươi sang thị trường Trung Quốc là 97%.
Thông tin từ Tổng cục Hải quan, ước tính trong tháng 4 năm 2023.
Kim ngạch xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ đạt 1,2 tỷ usd.
Tăng 5,5% so với tháng 3 năm 2023.
Nhưng giảm 24% so với tháng 4 năm 2022.
Tính chung 4 tháng đầu năm 2023, kim ngạch xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ.
Ước đạt 4 tỷ usd, giảm 28% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu sản phẩm gỗ ước đạt 2,6 tỷ.
Đô la Mỹ, giảm 36% so với cùng kỳ năm 2022.
Với tình hình đơn hàng sụt giảm, nhiều chuyên gia dự báo kim ngạch xuất khẩu gỗ.
Và sản phẩm gỗ sẽ còn giảm mạnh.
trong đó nửa đầu năm hai nghìn hai mươi ba
2023 sẽ giảm từ 28 đến 32% so với cùng kỳ năm trước.
Theo các doanh nghiệp, xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ giảm mạnh.
Là do giá nhiên liệu đầu vào toàn cầu vẫn ở mức cao.
Đã tác động đến chi phí sản xuất của doanh nghiệp ngành gỗ.
Ngoài ra, kinh tế thế giới hồi phục chậm.
Lạm phát vẫn ở mức cao, dẫn đến xu hướng thắt chặt chi tiêu mua sắm.
Các sản phẩm không thiết yếu như gỗ và sản phẩm gỗ.
Tại một số thị trường lớn như Mỹ, EU.
Bên cạnh đó, việc Trung Quốc mở cửa trở lại.
Cũng tạo nhiều áp lực cạnh tranh đối với mặt hàng này.
Đặc biệt đồ nội thất bằng gỗ của Việt Nam.
Liên quan đến phản ánh của báo chí về việc nhân viên cây xăng.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên tổng công ty 28.
Trên đường Bùi Văn Hòa, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Có hành vi gian lận, bơm nối số để chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Đến nay, trạm trưởng và trạm phó của cây xăng trên đã bị đình chỉ công tác.
Sau khi bị báo chí phản ánh.
Ban giám đốc công ty xăng dầu 28 đã xuống trạm xăng.
Để ghi nhận các thông tin của trạm trưởng, trạm phó và bốn nhân viên bán hàng tại đây.
Bước đầu các nhân viên thừa nhận có việc bơm xăng nối số.
Không trả về không là vi phạm quy trình bán xăng.
Ba giám đốc công ty xăng dầu 28 đã đình chỉ công tác đối với trạm trưởng và trạm phó.
Đồng thời cử người thay thế.
Công ty xăng dầu 28 xác định thông tin mà báo chí phản ánh là đúng sự thật.
Đơn vị sẽ xử lý nghiêm, đồng thời rút kinh nghiệm, kịp thời chấn chỉnh trong toàn hệ thống.
Sáng nay ngày 25 tháng 5, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khai mạc diễn đàn và hội chợ hàng Việt Nam xuất khẩu năm 2022.
Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu đang có dấu hiệu giảm tốc rõ rệt.
Kim ngạch xuất khẩu của hàng loạt ngành trọng điểm cùng với sụt giảm mạnh.
Sự kiện này hứa hẹn sẽ tạo ra những chuyển biến tích cực.
Mang tính vững bền đối với sự phát triển của các doanh nghiệp nói riêng.
Và nền kinh tế xuất khẩu cả nước nói chung.
Dù là lần đầu tiên tổ chức và công tác chuẩn bị diễn ra trong thời gian ngắn.
Nhưng diễn đàn và hội chợ xuất khẩu Thành phố Hồ Chí Minh đã quy tụ được 250 gian hàng.
Trưng bày 7 mặt hàng có kim ngạch trên 1 tỷ đô la Mỹ như gỗ và sản phẩm gỗ.
Lương thực thực phẩm, cao su, nhựa, điện tử, cơ khí, dệt may, da giày.
Đạt 100% so với kế hoạch đề ra.
Bên cạnh đó, đã có hơn 2.000 khách trong nước và quốc tế như Mỹ, Hàn Quốc, Đài Loan.
Ấn Độ, Malaysia, Thái Lan, Singapore, Pakistan đăng ký tham dự chuỗi sự kiện.
Với thông điệp liên kết mạnh xuất khẩu xanh, sự kiện này hướng tới đẩy mạnh xúc tiến xuất khẩu xanh.
Để tạo đà tăng trưởng dài hạn, đáp ứng xu hướng tiêu dùng xanh trên thế giới.
Xuất khẩu xanh nó không còn là xu hướng mà nó là phải hành động.
Do đó là sự đổi mới trong quá trình sản xuất.
Cho đến xuất khẩu hàng hóa, cho đến kể cả thị trường trong nước cũng phải hướng đến cái tiêu chuẩn là xanh.
Do đó, tại hội chợ lần này chúng tôi có tổ chức cái diễn đàn liên kết để xuất khẩu xanh.
Như là một trong những cái chia sẻ, những cái trải nghiệm của những cái doanh nghiệp đã thành công.
Khi tham gia xuất khẩu vào những thị trường khó tính cho những doanh nghiệp còn mới chập chững tham gia vào cái thị trường này.
Cũng như phản hồi lại những cái chính sách mà các cơ quan quản lý.
Nhà nước cần phải điều chỉnh để giúp cho doanh nghiệp thực hiện tốt cái việc cạnh tranh trong cái thị trường xuất.
Tôi thực sự là có một đam mê đem những thương hiệu Việt, những nông sản Việt.
Và đặc biệt những cái giá trị Việt Nam về ẩm thực, về đồ uống ra thế giới.
Từ đó thì công ty có một kế hoạch rất là lớn, đó là xây dựng các cái thương hiệu, phát triển về mặt sản phẩm.
Phù hợp với các cái yêu cầu của các thị trường quốc tế.
Cũng như là phải phù hợp với khẩu vị cũng như là cái cách ăn uống của người tiêu dùng quốc tế.
Thời gian qua, ngành công thương thành phố Hồ Chí Minh.
Với vai trò là đầu tàu về kinh tế thương mại của cả nước.
Đã luôn đồng hành cùng Bộ Công Thương triển khai nhiều chương trình, đề án lớn.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp của thành phố tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy phát triển sản xuất và kinh doanh.
Lần này, việc tổ chức diễn đàn và hội chợ hàng Việt Nam xuất khẩu năm 2022.
Được kỳ vọng là hoạt động xúc tiến thương mại quan trọng ý nghĩa.
Làm cầu nối giao thương giúp khởi tạo và duy trì mối quan hệ hợp tác bền vững.
Giữa các doanh nghiệp trong nước, quốc tế và đem đến những cơ hội chia sẻ.
Hợp tác thương mại và đầu tư cho doanh nghiệp nội địa.
đáng chú ý trong khuôn khổ sự kiện vào hai ngày hai mươi bảy và ngày hai mươi tám tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Hàng hóa và chúng tôi tin tưởng là với những cái chất lượng như thế này thì chắc chắn hàng hóa Việt Nam sẽ tiếp tục là được phát triển và thúc đẩy cái kim ngạch xuất khẩu của hàng xuất khẩu của Việt Nam đến trên thị trường thế giới. Đáng chú ý, trong khuôn khổ sự kiện vào hai ngày 27 và ngày 28 tháng 5 năm 2023, người tiêu dùng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có thể tham quan mua sắm hàng Việt xuất khẩu.
Với ưu đãi đến 50%, chương trình đồng giá hấp dẫn và tự do trải nghiệm sản phẩm.
Với nhiều hoạt động sáng tạo theo từng thương hiệu.
Hoạt động này được các chuyên gia thị trường đánh giá là một mũi tên trúng hai đích.
Song song với việc mang đến cơ hội sử dụng sản phẩm chuẩn xuất khẩu cho người dân thành phố.
Nâng cao niềm tự hào về chất lượng hàng Việt Nam trên thế giới.
Hoạt động này góp phần hỗ trợ quảng bá thương hiệu và tạo tình huống thực tế.
Để doanh nghiệp đánh giá tiềm năng tiêu dùng trong nước.
Từ đó giải quyết khó khăn đầu ra qua việc xem xét chiến lược mở rộng thị trường nội địa.
Chính phủ đã ban hành Nghị định số 71 về quản lý cung cấp và sử dụng dịch vụ phát thanh truyền hình.
Và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Nghị định 71 được đánh giá là hành lang pháp lý đặc biệt quan trọng.
Đảm bảo quản lý hiện đại, phù hợp xu hướng thế giới, thúc đẩy thị trường truyền hình trả tiền tại Việt Nam.
Và được các nhà sản xuất phim và công ty dịch vụ trong và ngoài nước ủng hộ.
Vì nghị định đã đem đến sự lành mạnh hóa thị trường, hạn chế những vi phạm về nội dung.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Doanh thu cung cấp dịch vụ trả tiền cả năm 2022 tại Việt Nam đạt khoảng 9.300 tỷ đồng.
Trong đó doanh thu từ truyền hình OTT đạt 1.550 tỷ đồng.
Số thuê bao OTT đạt 5,5 triệu đơn vị, tăng 26,2% so với cách đây 5 năm.
Việt Nam đang có tổng cộng 22 doanh nghiệp cung cấp dịch vụ truyền hình trả tiền.
Trong đó có các dịch vụ xuyên biên giới.
Theo Hiệp hội Truyền hình trả tiền Việt Nam, các nền tảng xuyên biên giới chiếm tới 80% thị phần tại Việt Nam.
Vì vậy, không ít đơn vị sản xuất phim trong nước ngay từ đầu chọn liên kết với các nền tảng nước ngoài này để tăng độ tiếp cận với khán giả.
Công nghệ nó phát triển rất là nhanh.
Khi công nghệ nó phát triển nhanh thì sẽ có những cái thương mại đi theo, những cái luật quy định nó sẽ đi theo những cái luật.
Đi theo. Thật ra nó cũng có ảnh hưởng rất là lớn.
Rõ ràng chúng ta thấy có những cái dòng phim trước trước đây á, người ta có thể phải tới rạp xem.
Thì có những cái dòng phim kiểu như vậy bây giờ người ta lại thích ở nhà xem hơn.
Trước năm 2023, các OTT TV xuyên biên giới hoạt động tại thị trường Việt Nam nhưng không có giấy phép.
Không có văn phòng đại diện, không kiểm duyệt biên tập, không đóng thuế, vi phạm các quy định của pháp luật Việt Nam.
Đặc biệt cạnh tranh bằng giá thấp đã khiến các doanh nghiệp Việt Nam lao đao.
Nghị định số 71.
Để khẳng định quan điểm quản lý dịch vụ OTT TV là doanh nghiệp nước ngoài cung cấp xuyên biên giới bình đẳng như doanh nghiệp trong nước.
Mình nghĩ là việc chiếu trên các nền tảng, các platform OTT rồi vân vân nó là cái xu hướng đương nhiên rồi.
Trước đây chúng ta gọi nó là xu hướng của tương lai, nhưng bây giờ nó đang diễn ra và chúng ta không có thấy rằng là nó yếu hơn so với bất kỳ một cái phương thức phát hành nào.
Thì mình nghĩ là chúng ta sẽ còn phải hoàn thiện rất nhiều.
Trong đó có cả chính sách, ngay kể cả cái ngôn ngữ và cái cách.
Vận hành cái cách sản xuất của mình nữa.
Khi mà mình với vai trò là một người làm phim, mình nghĩ đến cái cửa sổ phát hành này thì mình cũng sẽ phải thay đổi.
Trong Nghị định 71, Bộ Thông tin và Truyền thông được giao nhiệm vụ tổ chức ngăn chặn những dịch vụ bất hợp pháp.
Tức các doanh nghiệp không có giấy phép hoạt động tại Việt Nam.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử sẽ chỉ đạo các doanh nghiệp viễn thông sử dụng những biện pháp kỹ thuật cần thiết để ngăn chặn doanh nghiệp kinh doanh không phép.
Sự bình đẳng hóa nghĩa vụ và trách nhiệm với nền tảng phát hành phim chiếu mạng nước ngoài và nội địa đã nhận được sự đồng thuận cao. Bởi vì mình tin rằng đó là đối với bất kỳ một cái hoạt động về mặt văn hóa nào, nếu như chúng ta có những cái hướng dẫn một cách rất là cụ thể về việc là cái gì nên làm và cái gì không nên làm, cái gì được làm và cái gì không được làm, thì nó sẽ tạo ra những cái hướng dẫn giúp cho những nhà
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử thống kê, hiện có 5 doanh nghiệp nước ngoài về dịch vụ OTT TV, phát hành phim chiếu mạng có nhu cầu tham gia thị trường Việt Nam.
Các doanh nghiệp này đang được Bộ Thông tin và Truyền thông cung cấp thông tin, hướng dẫn thủ tục để kinh doanh theo quy định.
Nếu thời gian tới, các doanh nghiệp OTT TV xuyên biên giới vẫn hoạt động không phép và không tuân thủ.
Quy định pháp luật thì cơ quan nhà nước sẽ xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động báo chí, hoạt động xuất bản và chặn truy cập.
các doanh nghiệp này đang được bộ thông tin và truyền thông cung cấp thông tin